Thời tiết khắc nghiệt cũng đang khiến cho nhiều nhà vườn tại Bình Phước vô cùng lo lắng khi mà nguồn nước tưới tiêu bắt đầu khan hiếm và không đủ nước để tưới cho cây trồng.
Thế nên nhiều nông dân đã phải bỏ ra một số tiền lớn để thuê hẳn giàn khoan công nghiệp khoan giếng với mong muốn nhanh chóng có được nguồn nước chống hạn thay vì khoan thủ công truyền thống.
Có 4 hectare diện tích hồ tiêu và cà phê nên năm nào đến thời điểm này, ông Nguyễn Lam cũng loay hoay với bài toán chống hạn.
Năm ngoái, gia đình ông Lam đã phải khoan đến hai chiếc giếng, tiêu tốn khoảng vài chục triệu đồng, nhưng vẫn không có nước tưới tiêu.
Năm nay ông quyết định bỏ ra số tiền lớn hơn để khoan giếng bằng giàn khoan công nghiệp, với mong muốn nhanh chóng có được nguồn nước ứng phó khi mùa khô đang dần trở nên khắc nghiệt hơn.
năm ngoái gia đình ông lam đã phải khoan đến hai chiếc giếng tiêu tốn khoảng vài chục triệu đồng nhưng vẫn không có nước tưới tiêu tốn khoan
Tự lo là tính ra một cái đầu cái bơm này luôn thành ra bảy mấy triệu, cái giếng bảy mấy triệu.
So với giàn khoan giếng thủ công truyền thống.
Giàn khoan công nghiệp có thể rút ngắn thời gian đến mức tối đa.
Độ sâu lớn và không tốn nhiều chi phí phát sinh.
Hơn nữa, lượng nước khoan được cũng ổn định hơn.
Do đó dù có mức giá cao.
Trung bình khoảng từ 65 đến 70 triệu đồng.
Cho một chiếc giếng khoan hoàn chỉnh.
Nhiều nhà vườn vẫn lựa chọn loại hình giếng khoan công nghiệp này.
Bởi nếu phải chờ đợi nước một tuần đến nửa tháng.
Từ chiếc giếng khoan thủ công.
Thì những thiệt hại về cây trồng sẽ khó mà bù đắp nổi. Tụi anh chỉ làm có 2 ngày 3 ngày cái nó không cần phải tốn kém, là không cần nước nung gì hết, chỉ chủ nhà.
Hiện đã bước vào những ngày cao điểm của mùa khô.
Trung bình một tháng.
Thợ khoan giếng công nghiệp có thể khoan từ 7 đến 10 giếng cho nhà vườn.
Tuy nhiên, trong điều kiện nguồn nước ngầm ngày càng hạn chế.
Thì dù là khoan giếng thủ công hay công nghiệp.
Cũng đều có tính rủi ro.
Và không thể bảo đảm sẽ có được nguồn nước tưới cho bà.
Con. Nói chung cái này nó cũng rủi ro lắm, bởi vì mình không thể rằng khẳng định được cái này là mình khoan đã là có.
Mùa khô năm nay được cảnh báo là sẽ khắc nghiệt hơn rất nhiều so với năm trước.
Vì vậy, ngoài tìm nguồn nước tưới cho cây trồng.
Người dân cũng cần chủ động thực hiện các biện pháp tiết kiệm.
Và sử dụng nguồn nước hợp lý.
Thì mới bảo đảm chống chọi được với những diễn biến phức tạp của thời tiết năm nay.